Một phiên xét xử đáng chú ý khác cũng diễn ra trong sáng nay, tác động để điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi nơi khác với giá 20 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang sáng nay đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với nhóm bị cáo gồm Vũ Văn Quý, Đào Ngọc Cảnh, Ngô Văn Trọng, Hoàng Thị Tâm và Trần Chí Mãnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền và đưa hối lộ.
Theo cáo trạng, Mãnh mở công ty kinh doanh dầu nhớt phụ tùng xe máy ở thành phố Châu Đốc, lo sợ việc giám đốc công an tỉnh An Giang lúc bấy giờ là đại tá Đinh Văn Nơi.
Nay là Thiếu tướng, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh, chỉ đạo tăng cường tấn công trấn áp tội phạm sẽ làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh của mình.
Mãnh nảy sinh ý định tìm cách tác động để điều chuyển giám đốc công an tỉnh đi nơi khác.
Để thực hiện, khoảng tháng 12 năm 2020, Mãnh gặp Cảnh đặt vấn đề nhờ tìm cách tác động.
Điều chuyển cán bộ với giá 20 tỷ đồng.
Mặc dù biết không thể thực hiện được việc tác động để điều chuyển cán bộ, nhưng nhóm Quý, Trọng, Tâm và Cảnh đã bàn bạc.
Câu kết đưa ra thủ đoạn gian dối để nhận 10 tỷ đồng của Mãnh.
Đến ngày 2 tháng 3 năm 2021, Mãnh tố cáo hành vi của các đối tượng.
Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 10 tháng 5.